Thưa quý vị, hiện nay tại nhiều quốc gia trên thế giới, đại dịch COVID-19 vẫn còn diễn biến phức tạp.
Và tại Việt Nam cũng không phải là ngoại lệ.
Để đẩy lùi đại dịch, cùng với việc thực hiện nghiêm thông điệp 5K.
Việt Nam đang nỗ lực triển khai chiến lược tiêm vaccine với nhiều mũi nhọn.
Bao gồm thúc đẩy ngoại giao vaccine để tiếp cận các nguồn vaccine trên thế giới.
Đẩy mạnh chuyển giao công nghệ, sản xuất thử nghiệm vaccine trong nước và tích cực triển khai tiêm chủng.
Tất cả nhằm phân đấu đến hết quý I năm hai nghìn hai mươi.
Việt Nam sẽ đạt miễn dịch cộng đồng với hơn 70% dân số được tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Cách đây ít ngày, một số trang thông tin nước ngoài đã đưa ra bảng so sánh về số lượng vaccine.
Và tiến độ tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín của các nước Đông Nam Á.
Trong đó cho rằng Việt Nam phải mất hơn 10 năm nữa mới có thể tiêm được vaccine cho 75% dân số.
Tuy nhiên, theo giáo sư tiến sĩ Đặng Đức Anh, Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Trưởng ban điều hành dự án tiêm chủng mở rộng quốc gia.
Thì đây là những nhìn nhận không chính xác và không có cơ sở. Hiện nay thì chúng ta có các cái nguồn vaccine khác nhau. Ví dụ như nguồn vaccine của COVAX Facility và một số cái chính phủ các nước trao tặng cho nhân dân Việt Nam. Và trong tuần này thì chúng tôi sẽ tiếp nhận 3 triệu liều vaccine.
Của chính phủ Mỹ trao tặng thông qua cơ chế COVAX Facility. Và các cái vaccine khác mà do chúng ta đặt mua trong tuần này chúng ta sẽ nhận hơn triệu liều. Để chiến thắng dịch bệnh, Việt Nam xác định việc tiếp cận và tiêm chủng vaccine là giải pháp quan trọng hàng đầu.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư và Chính phủ đã sớm dự báo chỉ đạo toàn diện công tác phòng chống dịch COVID-19.
Để tiêm miễn phí cho người dân, Thường trực Chính phủ đã báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Phê duyệt 12.100 tỷ đồng nguồn tiết kiệm chi năm 2020 để mua vaccine phòng dịch COVID-19.